Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Yêu cầu kiểm tra xử lý thông tin báo chí phản ánh về chậm đơn giản hóa điều kiện kinh doanh.
Theo Văn phòng Chính phủ, vừa qua báo chí có loạt bài viết về việc chậm đơn giản hóa điều kiện kinh doanh của các bộ ngành.
Trong đó có báo nêu cắt giảm rào cản cho doanh nghiệp chưa có bước tiến mới so với cuối năm 2015.
Từ đầu năm đến nay, các bộ ngành gần như chưa làm gì.
Báo cáo thực hiện nghị quyết số 02 của Chính phủ vẫn chú trọng thành tích hơn là tiếp tục nỗ lực thực hiện cắt giảm rào cản kinh doanh.
Số ít các bộ tiếp tục rà soát cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện kinh doanh, nhưng chậm so với kế hoạch.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Văn phòng Chính phủ kiểm tra đề xuất biện pháp xử lý đôn đốc.